Một lượng lớn ma túy và vũ khí vừa bị thu giữ sau khi phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Nghệ An và công an huyện Tương Dương triệt xóa nhiều tụ điểm.
Bắt giữ nhiều đối tượng.
Cụ thể, từ ngày 23 đến ngày 25 tháng 4, hàng chục cán bộ chiến sĩ đã được huy động.
Đồng loạt tấn công nhiều điểm buôn bán ma túy tại xã Lượng Minh và Tam Thái của huyện Tương Dương.
Hai đối tượng đã bị bắt vì các hành vi liên quan đến ma túy, cùng tăng vật gồm 136,5 gram heroin.
Mười viên ma túy tổng hợp, 200 cây thuốc viện, đặc biệt là 8 khẩu súng tự chế.
Quá trình vây bắt, các đối tượng tìm mọi cách thoát thân và chống trả quyết liệt.